Sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bến Tre đã tiến hành khởi tố bắt tạm giam.
Đối với đối tượng Võ Hoàng Khang, sinh năm 1996, trú tại huyện Trợ Lách.
Để điều tra về các tội danh hiếp dâm người dưới 16 tuổi, giết người và cướp tài sản.
Nạn nhân trong vụ án là một bé gái 13 tuổi, trú tại xã Hòa Nghĩa, huyện Chợ Lách, tỉnh Bến Tre.
Theo hồ sơ vụ án, nạn nhân là bạn cùng lớp với em gái của Khang.
Sáng ngày 13 tháng 6, đối tượng hẹn và rụ rỗ nạn nhân vào một nhà nghỉ.
Ở xã Long Thới, huyện Trợ Lách, rồi ép buộc nạn nhân quan hệ tình dục.
Khi bị phản kháng, Khang đã dùng tay xiết cổ khiến nạn nhân tử vong.
Sau đó đối tượng giao cấu với thi thể rồi lấy đôi bông tai của nạn nhân và bỏ trốn.
Nhận tin báo, lực lượng công an đã khẩn trương điều tra truy tìm tung tích của Khang.
Kết quả đến tối ngày 14 tháng 6, Võ Hoàng Khang bị bắt giữ khi đang lẩn trốn.
Tại một nhà nghỉ ở quận Bình Tân, tp Hcm.